Tục có tiến triển tốt, sinh hiệu ổn định, hết sốt, dự kiến cai máy thở trong 1 đến 2 ngày tới. Các trường hợp nặng khác, sức khỏe cũng đã ổn định. Ngày 7 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, Đồng Nai cho biết, liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì xảy ra tại thành phố Long Khánh khiến 568 người nhập viện, khám và điều trị, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh đã chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra xác minh làm rõ. Quá trình kiểm tra và làm việc, ghi nhận tiệm bán bánh mì trên phục vụ khoảng 1.000 chiếc trên một ngày, không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ trên và không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tại đây có 4 người làm việc trực tiếp, không có giấy xác nhận tập huấn về kiến thức an toàn thực phẩm, không có giấy khám sức khỏe.
Cũng theo các chuyên gia, Salmonella là một loại vi khuẩn gây ra bệnh tiêu chảy thường xuất hiện qua đường ăn uống.
Khi xâm nhập vào cơ thể, Salmonella sinh ra các độc tố làm tổn thương niêm mạc ruột, dẫn tới các triệu chứng như đau bụng, nôn mửa và tiêu chảy.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, ngộ độc Salmonella có thể dẫn tới những biến chứng nguy hiểm như mất nước nặng, suy đa cơ quan, thậm chí là tử vong.
Đặc biệt, trẻ em và người già là nhóm đối tượng sẽ bị ảnh hưởng nặng nề bởi ngộ độc Salmonella do hệ miễn dịch của họ còn yếu.
Vi khuẩn Salmonella thường có ở trong thịt gia súc, gia cầm sống hoặc chưa được nấu chín.
Ngoài ra vi khuẩn này cũng có thể lây nhiễm qua rau củ quả chưa được rửa sạch sẽ hoặc sữa chưa tiệt trùng.
Chia sẻ vấn đề ngộ độc vi khuẩn Salmonella, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh, Phó trưởng khoa nội tiêu hóa, Bệnh viện 198 thông tin.
Thì tất cả các thực phẩm tươi sống đều có thể nhiễm Salmonella như là thịt sống, thịt gia súc, gia cầm hay là các cái bơ, trứng, sữa.
Thậm chí là rau quả trái cây thì đều có thể nhiễm Salmonella. Thường thì sẽ nhiễm vào đường tiêu.

các thực phẩm tươi sống đều có thể nhiễm salmonella như thịt xa xúc xa cầm hay bơ trứng sữa thậm chí là rau cầm
trung tâm y tế tp thuận an cho hay đã tiếp nhận bốn mươi chín người nhập viện nghi ngộ độc thực phẩm với các triệu chứng ban đầu dối loạn tiêu hóa nôn đau bụng và tiêu chảy
49 người nhập viện nghi ngộ độc thực phẩm với các triệu chứng ban đầu rối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng và tiêu chảy. Các triệu chứng bệnh xuất hiện khoảng 1 đến 2 giờ sau khi ăn bánh mì, bánh bao được cấp phát từ thiện.
Cho tới nay, trong tổng số 49 người nhập viện, đã có 6 người xuất viện, 43 người ổn định, tiếp tục nằm điều trị, theo dõi sức khỏe và đã ổn định.
Cũng tương tự trường hợp trên, hồi tháng 9 năm 2023, cơ quan chức năng kết luận đã có 313 người ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì Phượng tại Hội An.
Nguyên nhân gây ra ngộ độc cũng là do vi khuẩn Salmonella có trong thịt heo xá xíu, rau xà lách, hành, rau răm và dưa leo.
Trước đó, chiều tối ngày 22 tháng 9, ông Mai Văn Mười, Giám đốc Sở Y tế Quảng Nam cho biết.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm thuộc Sở Y tế vừa có báo cáo kết luận điều tra về vụ ngộ độc thực phẩm tại thành phố Hội An. Cụ thể, kết quả điều tra vụ ngộ độc và kiểm nghiệm mẫu liên.
Quan đến Viện Pasteur Nha Trang, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm kết luận.
Vụ ngộ độc thực phẩm này xảy ra vào lúc 11 h ngày 11 tháng 9 tại hộ kinh doanh bánh mì Phượng, số 2 Phan Châu Trinh, phường Minh An, thành phố Hội An.
Trong đó, các trường hợp bị ngộ độc là 313 trường hợp, 103 người nước ngoài, số ca nhập viện là 273 ca.
Thức ăn gây ngộ độc là thịt heo xá xíu, rau xà lách, rau răm, hành, dưa leo.
Những thành phần trong ổ bánh mì này đều có vi khuẩn salmonella.
Ngoài ra, kết quả kiểm nghiệm mẫu cũng phát hiện mẫu chả heo có chỉ tiêu E. coli không phù hợp đối với quy định.
Như đã nói ở trên, vi khuẩn Salmonella là nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm hàng đầu trên thế giới.
Có thể tìm thấy trong rất nhiều loại thực phẩm bao gồm thịt gà, thịt bò, thịt lợn, trứng, trái cây, rau và cả thực phẩm chế biến sẵn.
Với nhiễm khuẩn này, bệnh nhân sẽ cảm thấy buồn nôn, nhức đầu, choáng váng, khó chịu, sốt, đau bụng.
Sau đó xuất hiện nôn mửa và đi ngoài nhiều lần, phân toàn nước, đôi khi có máu.
Nguyên nhân gây ra nhiều vụ ngộ độc là do điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển của loại vi khuẩn gây bệnh.
Nhất là vi khuẩn các bệnh về đường ruột, động thực vật chứa độc tố tự nhiên, nấm độc, côn trùng, cây quả, thủy hải sản.
Cục An toàn thực phẩm yêu cầu các địa phương tăng cường công tác thanh tra kiểm tra giám sát an toàn thực phẩm.
Trong đó tập trung vào các cơ sở chế biến xuất ăn sẵn, bếp ăn tập thể tại khu công nghiệp, trường học và hộ kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Thức ăn đường phố, cơ sở sản xuất kinh doanh nước uống đóng chai, đóng bình. Kiên quyết xử lý nghiêm và đình chỉ hoạt động.
Đối với cơ sở không đảm bảo điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm, cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Đồng thời, đề nghị tăng cường công tác tuyên truyền, chú ý kết hợp với các hình thức, phương tiện truyền thông kỹ thuật số.
Chú trọng trong việc tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh, cơ sở thông tin, cảnh báo nguy cơ mất an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Ngoài ra, cần phải chuẩn bị sẵn kế hoạch, phương án lực lượng, thuốc men và trang thiết bị để triển khai hiệu quả các biện pháp xử lý.
Khắc phục hậu quả gây ra do sự cố an toàn thực phẩm. Hướng dẫn người dân đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu điều trị kịp thời.
khi xuất hiện các triệu chứng nghi ngờ ngộ độc